Hàng chục thành phố ở Trung Quốc đang chìm trong nền nhiệt thiêu đốt khi nắng nóng làm tan chảy mái nhà, đường xá.
Người dân tránh nóng trong các cơ sở ngầm dưới lòng đất.
Tính đến 11 giờ ngày 12 tháng 7 theo giờ địa phương, 68 thành phố của Trung Quốc, bao gồm Thượng Hải và Nam Kinh lân cận.
Đã ban bố cảnh báo đỏ mức cao nhất trong hệ thống cảnh báo sóng nhiệt 3 tầng của nước này.
Với dự báo là nhiệt độ vượt quá 40 độ C, tức 104 độ F trong 24 giờ tới.
Thượng Hải hiện vẫn đang phải chống chọi với các ổ dịch COVID-19 bùng phát lẻ tẻ.
Đã cảnh báo 25 triệu cư dân của thành phố chuẩn bị ứng phó với thời tiết nắng nóng trong tuần này.
Kể từ khi kỷ lục nắng nóng được ghi lại vào năm 1873, thành phố Thượng Hải chỉ ghi nhận 15 ngày có nhiệt độ trên 40 độ C.
Trong khi đó, các thành phố Nam Kinh, Trùng Khánh, Vũ Hán cũng đang phải đối mặt với tình trạng nắng nóng nghiêm trọng.
với mức cảnh báo đỏ.
Trung Quốc đang phải đối mặt với một mùa hè.
Với những hình thái thời tiết trái ngược trong năm nay, trong đó các đợt nắng nóng và mưa lớn thay nhau tàn phá trên khắp đất nước.
Giới chức nước này đã cảnh báo về việc các thảm họa thời tiết tiềm ẩn sẽ xảy ra từ giữa tháng 7 do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Đây là thời điểm nóng nhất và ẩm ướt nhất trong năm.